Theo cam kết của Việt Nam dành cho một số sản phẩm nhập khẩu từ EU, ngay khi hiệp định EVFTA có hiệu lực.
Việt Nam sẽ cắt giảm 24% số dòng thuế nhập khẩu nông sản về 0% ngay năm đầu và 99% sản phẩm sau 10 năm.
Cụ thể, một số mặt hàng thực phẩm nhập khẩu từ EU sẽ được giảm thuế ngay lập tức hoặc có lộ trình giảm thuế khi hiệp định EVFTA có hiệu lực. 44%
Nhóm sản phẩm sữa và các sản phẩm từ sữa sẽ có mức thuế ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Thịt bò sẽ có mức thuế nhập khẩu về sau 3 năm.
Ngũ cốc và các sản phẩm chế biến liên quan, các loại bánh mì, bánh ngọt, bánh nướng, nước ép trái cây, rau củ sẽ được cắt giảm về 0% trong thời gian ngắn nhất là 6 năm.
Các sản phẩm thịt lợn đông lạnh sẽ có thuế nhập khẩu từ EU về 0% sau 7 năm, thuế nhập khẩu các loại thịt lợn khác sẽ về 0% sau 9 năm.
Thứ nhất là đối với những doanh nghiệp trong nước thì mình có nhiều cái thách thức hơn, nhưng bên cạnh đó mình sẽ có những cái cơ hội rộng mở.
Tại vì rõ ràng cái sự minh bạch trong sản xuất và đưa đến tay người tiêu dùng, ngay cả từ Việt Nam hay là đưa đến quốc tế, thì đó là điều rất là quan trọng.
Cho nên một khi hiệp định đã được ký kết và cái sự phổ biến lẫn như là nhận thức của mọi người về cái việc đó nó rõ ràng.
Hiện nay chi phí sản xuất của ngành nông sản thực phẩm trong nước cao khi chiếm đến 60 70% giá thành sản phẩm.
Nếu không sản xuất chăn nuôi theo quy mô công nghiệp, giảm chi phí thì sản phẩm sẽ khó cạnh tranh với các sản phẩm từ châu Âu.
Tuy nhiên, điều này cũng đồng nghĩa người tiêu dùng Việt.
Sẽ được hưởng lợi nhờ được mua thực phẩm chất lượng với giá rẻ hơn.